Sự phát triển của các phương tiện giao thông cá nhân và công cộng đã giúp cho nhiều người chủ động hơn trong việc đi du lịch.
Tuy nhiên, có nhiều người tự tổ chức đi du lịch mà không trang bị đầy đủ kỹ năng khi tham gia giao thông.
Nhằm nâng cao ý thức về an toàn giao thông cho mỗi người khi đi du lịch.
Hội An toàn Giao thông Việt Nam và trang điện tử yeudulich.com đã tổ chức chương trình Du lịch có trách nhiệm an toàn giao thông.
An toàn giao thông khi tham gia du lịch là một điều hết sức là quan trọng đối với các bạn trẻ hiện nay.
Tuy nhiên là nhiều bạn thì không trang bị đầy đủ những cái kiến thức đấy cho mình.
Bởi vì là khi tham gia giao thông thì nhiều khi chúng ta vẫn thấy là có những cái tai nạn đáng tiếc xảy ra ở trên đường.
Chương trình du lịch có trách nhiệm an toàn giao thông là sự kiện mở đầu cho chuỗi hoạt động tuyên truyền cho người dân và du khách khi tham gia các chuyến du lịch.
Những kiến thức cơ bản về an toàn giao thông khi đi du lịch sẽ được phổ biến tới người dân thủ đô.
Thông qua các câu hỏi đố vui có thưởng và giao lưu với các chuyên gia của Hội An toàn Giao thông Việt Nam.
Bên cạnh đó.
Ban tổ chức giới thiệu tới người dân phương pháp lựa chọn cách du lịch tiện lợi và hữu ích. Và sau đấy thì chúng tôi cũng rất là mong muốn là hàng tháng hoặc thậm chí.
hội an tổ chức giới thiệu tới người dân phương pháp lựa chọn cách du lịch tiện lợi và hữu ích
Mùa du lịch 2018 đang bắt đầu với những hoạt động sôi động.
Bên cạnh việc trang bị những kiến thức cơ bản về các thông tin du lịch bổ ích, các tour chọn gói tiết kiệm.
Thì kỹ năng an toàn giao thông luôn là điều cần thiết và quan trọng để mỗi người sẽ có những chuyến đi an toàn và ý nghĩa.